Phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm.
tại kỳ họp này bà lan được bầu giữ chức vụ chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh vĩnh phúc khóa mười năm
Địa phương liên quan. Thứ hai là chân dung bà Hoàng Thị Thúy Lan, nguyên bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc. Bà Lan bị.

Bà Lan là Ủy viên Ủy ban Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Vĩnh Phúc, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Chánh Văn phòng, Chánh Văn phòng Tỉnh đoàn, rồi trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Tỉnh đoàn Vĩnh Phúc.
Đến tháng 6 năm 2004, bà Lan là ủy viên kiêm Chánh văn phòng Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Vĩnh Phúc. Từ tháng 7 năm 2004, bà Lan trở thành Bí thư Tỉnh đoàn Vĩnh Phúc. Tháng 12 năm 2006 là Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Vĩnh Phúc. Tháng 1 năm 2009 là Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Vĩnh Phúc.
Tháng 10 năm 2010 là chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Vĩnh Phúc. Tháng 5 năm 2012 là trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Vĩnh Phúc. Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 2 năm 2015, bà Lan được bầu làm Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc khóa 15, nhiệm kỳ 2010-2015, kiêm trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Vĩnh Phúc. Tháng 2 năm 2015, tại hội
Nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc lần thứ 29 khóa 15, bà Lan được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy, nhiệm kỳ 2010-2015. Tháng 4 năm 2015, Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 15 họp kỳ thứ 12 bất thường. Tại kỳ họp này,
Bà Lan được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 15. Đến tháng 10 năm 2015, bà tái đắc cử Bí thư.
Tỉnh ủy. Tháng 3 năm 2016, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Bà Lan được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng. Tháng 10 năm 2020, bà tiếp tục được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy với số phiếu tuyệt đối. Ngày 30 tháng 10 năm 2020, tại kỳ họp thứ 18, Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 16, bà Lan được bầu làm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2016-2021. Ngày 30 tháng 1 năm 2021, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần
Thứ 13 của Đảng, bà Lan tiếp tục được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Thứ ba là ông Lê Duy Thành.
Nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Thành bị bắt về tội nhận hối lộ.
Ông Lê Duy Thành, sinh năm 1969, quê ở xã Vũ Di, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có trình độ cao cấp lý luận chính trị và là tiến sĩ kinh tế.
Giai đoạn trước năm 2013, ông Thành là cán bộ cấp cơ sở.
Sau đó giữ các chức vụ như Cục Phó Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc, Bí thư huyện ủy Lập Thạch.
Tháng 10 năm 2013, ông Thành được Thủ tướng phê chuẩn kết quả bầu.
Bổ sung chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.

Tháng 7 năm 2020, tại hội nghị lần thứ 33 Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Thành được bầu giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Đến cuối tháng 10 năm 2020, ông Lê Duy Thành được giới thiệu.
Và bầu làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc với tỷ lệ là 100%.
theo trung tướng tô ân sô tập trung của ông thành là
Tập đoàn Phúc Sơn hoạt động tại Vĩnh Phúc từ năm 2000.
Là doanh nghiệp vừa phải, hoạt động trong phạm vi cấp huyện.
Từ năm 2015, doanh nghiệp này vươn mình mạnh mẽ.
Khi nhận được nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Hiện doanh nghiệp có 21 dự án với tổng mức đầu tư là hơn 40.000 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, bước đầu xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc cho thấy.
Tập đoàn Phúc Sơn đã bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính.
Trốn thuế gây thiệt hại cho nhà nước.
Hơn 640 tỷ đồng.
Hiện tập đoàn này còn nợ thuế hàng chục tỷ đồng.
Nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện bàn giao.
Nhưng đã bán và thu tiền nhưng không giao đất cho nhà đầu tư.
Gây thiệt hại cho người dân hàng chục nghìn tỷ đồng.
Để dẫn đến vi phạm trên, Trung tướng Tô Ân Sô cho hay.
Có trách nhiệm của cơ quan quản lý khi không kiểm soát hoạt động kê khai tài chính.
Nên mặc dù doanh nghiệp không thực hiện nghĩa vụ tài chính, thuế nhưng vẫn hoạt động.
Không nắm được năng lực thực tế của doanh nghiệp.
Khi nhận dự án dẫn đến việc doanh nghiệp nhỏ cấp huyện nhưng vươn xa khắp nơi.
Trúng thầu nhiều dự án hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi năng lực của công ty vừa phải.
Nhiều tập đoàn hùng mạnh cũng không nhận được các dự án này.
Cận cảnh những dự án nghìn tỷ bỏ hoang của tập đoàn Phúc Sơn tại Vĩnh Phúc.
Thứ nhất là dự án khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn.
Với tổng chi phí thực hiện dự án khoảng 1.668 tỷ đồng.
Khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn giai đoạn 2.
Nằm trong danh sách các dự án chậm tiến độ được tỉnh Vĩnh Phúc công khai.
Theo giấy phép chấp thuận của chủ trương đầu tư.
Dự án phải hoàn thành vào cuối năm 2025.
Dự án này của tập đoàn Phúc Sơn có tổng quy mô hơn 127 ha.
Trong đó giai đoạn 1 có diện tích khoảng 15,5 ha.
Giai đoạn 2 có diện tích khoảng 111,8 ha.
Quy mô dân số dự kiến cả hai giai đoạn là 15.788 người.
Thứ hai là khu đô thị mới Tứ Trưng Vĩnh Tường.
Là một trong số các dự án khủng của tập đoàn Phúc Sơn ở Vĩnh Phúc.
Dự án có quy mô 30,2 ha.
Trong đó đất là 12,6 ha.
Đất công trình dịch vụ thương mại là một ba.
Dự án có tổng số 400 căn liền kề, biệt thự, shop house và căn hộ.
Vào tháng 6 năm 2021.
Sở Xây dựng Vĩnh Phúc đã cấp phép xây dựng cho tập đoàn Phúc Sơn.
Doanh nghiệp này được tỉnh giao đất đợt 1 để thực hiện dự án.
Năm 2022, dự án này bị Sở Xây dựng Vĩnh Phúc điểm tên trong danh sách 28 dự án bất động sản.
Chưa được phép chuyển nhượng quyền sử dụng đất đã đầu tư hạ tầng.
Thứ ba là dự án đầu tư và nâng cấp đê tả sông Hồng.
Dự án này được đầu tư từ ngân sách nhà nước và được Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phê duyệt từ năm 2000.
Với thời gian thực hiện trong 5 năm.
từ năm hai nghìn mười
Đến năm 2015. Dự án đầu tư xây dựng công trình cải tạo nâng cấp đê tả sông Hồng.
Kết hợp đường giao thông kéo dài khoảng 28 km.
Gồm 17 km qua Vĩnh Tường và 11 km qua huyện Yên Lạc.
Dự án có tổng mức đầu tư là hơn 1.500 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn đầu tư từ ngân sách trung ương là 70.
Còn lại là 30% là ngân sách tỉnh.
Chủ đầu tư dự án là Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Tường.
Đơn vị tư vấn lập dự án.
Là công ty cổ phần tư vấn kiến trúc ICA Việt Nam.
Trong dự án này, tập đoàn Phúc Sơn nhận hai gói thầu số 1 và số 3.
Với tổng số đầu tư khoảng hơn 940 tỷ đồng.
Hai gói thầu này nhiều lần bị Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường thúc giục.
Vì chậm tiến độ đề ra.
Ảnh hưởng tới sự phát triển của địa phương.
Thứ tư là công viên Nghĩa Trang Thiên An Viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư bất động sản Phúc Sơn.
Thuộc công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc chấp thuận đầu tư xây dựng.
Công viên Nghĩa Trang Thiên An Viên.
Thiên An Viên được xây dựng trên diện tích hơn 118 hectare.
Chủ yếu là diện tích đất đồi núi bạc màu.
Tại phường Khai Quang, xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên.
Và một phần đất xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Dự án có tổng mức đầu tư là hơn 1.492 tỷ đồng.
Thiên An Viên được quảng bá là dự án công viên nghĩa trang có quy mô lớn nhất.
Hiện đại nhất khu vực Đông Nam Á.
Tuy nhiên, dự án này qua gần 10 năm hiện trạng vẫn là khu đất hoang.
Thứ năm là dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Vĩnh Tường là điểm giao thương lớn.
Tiêu thụ hàng hóa từ Bắc vào Nam.
Là hạng mục thuộc dự án chợ đầu mối nông sản thực phẩm.
Hệ thống kho vận và khu đô thị thương mại Vĩnh Tường.
Ban đầu, dự án này do công ty đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long làm chủ đầu tư.
Tổng vốn hơn 2 tỷ đồng.
Đến năm 2019, dự án được chuyển nhượng cho tập đoàn Phúc Sơn.
Tổng diện tích dự án là hơn 187 hectare thuộc ba xã Tân Tiến, Lũng Hòa và Yên Lập của huyện Vĩnh Tường.
Dự án được chia thành các phân khu.
Đô thị thương mại, chợ đầu mối nông sản thực phẩm, hệ thống kho vận và chợ điện tử, vật liệu xây dựng.
Tổng vốn đầu tư là hơn 2 tỷ đồng.
Ngày 6 tháng 3 năm 2019.
Thanh tra Sở Xây dựng Vĩnh Phúc đã kiểm tra, xử phạt hành chính đối với chủ đầu tư dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Về hành vi vi phạm hành chính trong việc thi công xây dựng không có giấy phép xây dựng.
Dự án này được đánh giá hội tụ đủ các yếu tố thiên thời, địa lợi, nhân hòa.
Để trở thành đầu mối giao thương sầm uất nhất khu vực phía Bắc.
Nhưng đến nay, nhiều khu vực hạ tầng chưa được hoàn thiện.
Một số tuyến đường chưa trải nhựa.
Nhiều kiosk bên trong vẫn đang dừng lại ở việc thi công.
Tại khu vực kinh doanh nông sản thực phẩm, hệ thống kho vận huyện Vĩnh Tường ghi nhận.
Tình trạng vắng khách, thưa thớt tiểu thương kinh doanh.
Theo một số tiểu thương tại đây, giá thuê kiosk tại chợ đầu mối cao.
Trong khi khu vực này chưa đông dân cư.
Nên chủ yếu họ vẫn hoạt động tại các chợ tạm gần trục đường trung tâm.
Tính đến nay, dự án đã trải qua 4 lần điều chỉnh quy hoạch.
Tổng diện tích dự án là trên 186 hectare thuộc địa phận huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó, phần đô thị gần 93 hectare.
Phần chợ, kho vận chuyển hơn 61 hectare.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Bị khởi tố, bắt tạm giam với cáo buộc nhận hối lộ liên quan đến dự án này.
Bị can Phạm Hoàng Anh đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu.
Tức là Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp của hậu Pháo thực hiện chợ đầu mối Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin.
Còn Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đánh giá đây là vụ án lớn, là loại tội phạm mới.
Qua điều tra cũng như lời khai của một số bị can.
Cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hậu tức là Hậu Pháo.
Có hành vi chi phối lũng đoạn để gây sức ép với một số bị can.
Là cựu ủy viên thường vụ của tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Để làm việc này, Hậu đã dựa vào mối quan hệ thân quen của người có chức vụ quyền hạn.
Bộ Công an coi hành vi này rất nguy hiểm.
Đây là tội phạm mới gây thiệt hại cho tài sản nhà nước, nhân dân.
Còn ảnh hưởng tới cán bộ cấp cơ sở, làm xấu hình ảnh của Đảng và nhân dân.
Ông Thành nhấn mạnh.
Trước đó, tại buổi họp báo thường kỳ chính phủ hồi tháng 3 vừa qua.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết.
Trong quá trình điều tra, bước đầu xác định tập đoàn Phúc Sơn hoạt động từ.
Là công ty ở mức vừa phải, hoạt động ở cấp huyện về xây lắp.
Tuy nhiên, từ năm 2015 đã phát triển mạnh mẽ, nhận nhiều công trình từ Bắc vào Nam.
Đến nay, công ty này có 21 dự án với tổng mức đầu tư là trên 40.000 tỷ đồng.
Người phát ngôn của Bộ Ngoại giao cho biết.
Bước đầu xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc.
Cơ quan điều tra nhận thấy công ty đã bỏ ngoài sổ sách.
Không kê khai tài chính, trốn thuế, gây thiệt hại cho nhà nước trên 640 tỷ đồng. Đáng chú ý, hiện công ty còn nợ.
Cơ quan điều tra cũng phát hiện nhiều dự án bất động sản chưa đủ các điều kiện để bán, đi vào thị trường.
Nhưng đã bán thu tiền nhưng không giao đất cho các nhà đầu tư.
Nên gây thiệt hại cho người dân hàng chục ngàn tỷ đồng.
Gây rất nhiều bất ổn cho nhà đầu tư và người dân.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, mặc dù các công ty không thực hiện đầy đủ nghĩa vụ tài chính, thuế.
Nhưng vẫn được hoạt động hay không nắm được thực tế của doanh.

Bộ Công an cũng cho rằng cơ quan quản lý nhà nước đã thiếu kiểm tra, giám sát hoạt động của doanh nghiệp này.